Huyện miền núi Vĩnh Thạnh là địa phương có điều kiện kinh tế xã hội rất khó khăn của tỉnh Bình Định.
Tuy nhiên, tuổi trẻ nơi đây đã có nhiều cách làm hay, sáng tạo nhằm cùng với cả nước chung tay phòng chống dịch COVID-19.
Thời gian qua, bằng những việc làm cụ thể, tuổi trẻ huyện miền núi Vĩnh Thạnh, tỉnh Bình Định đã chung tay phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Huyện đoàn Vĩnh Thạnh thành lập các đội tham gia kiểm tra y tế tại các chốt kiểm dịch, cấp phát khẩu trang miễn phí, hỗ trợ người dân cài đặt Bluezone.
Đợt hiến máu tình nguyện lần này cũng là một hoạt động mang ý nghĩa thiết thực nhằm chung tay phòng chống dịch covid.
Huyện đoàn cũng như là Ủy ban Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam huyện đã chủ động phối hợp với Hội Chữ thập đỏ huyện để mà tổ chức chương trình hiến máu tình nguyện tại xã Vĩnh Sơn.
Mục đích của chương trình thì cũng kêu gọi cái tinh thần tình nguyện của các bạn đoàn viên thanh niên ở miền núi để mà tham gia hiến máu tình nguyện để mà cứu người.
Trong lần đầu tiên tổ chức chương trình hiến máu ở xã vùng cao này.
Đã có 42 đơn vị máu với 13.000 ml máu được hiến tặng.
Hy vọng những giọt máu hồng của đoàn viên thanh niên huyện Vĩnh Thạnh sẽ góp phần tiếp thêm sức mạnh cho những người bệnh đang cần máu trong tình hình dịch bệnh COVID-19 có nhiều diễn biến phức tạp như hiện nay.